Để đánh giá trình độ khoa học của một quốc gia, một tổ chức hay cá nhân nhà khoa học.
Thì số lượng và chất lượng bài báo công bố trên các tạp chí khoa học quốc tế được xem là một trong những tiêu chí quan trọng.
Câu chuyện này ở các quốc gia phát triển là điều hết sức bình thường.
Tuy nhiên, với không ít nhà khoa học ở Việt Nam, hiện vẫn là bài toán chưa có lời giải thỏa đáng, ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân. Công bố quốc tế không chỉ có ý nghĩa đối với cá nhân nhà khoa học mà còn là thước đo năng.
các quốc gia phát triển là điều hết sức bình thường
Là một trong những rào cản không nhỏ đối với vấn đề này. Nhà nước phải có một cái chủ trương mà đầu tư lâu dài và liên tục cho các cái tài năng trẻ được đào tạo ở trong nước cũng như là ở nước ngoài về.
Thì mới có thể là tập hợp được cái lực lượng chất xám này.
Theo nhiều chuyên gia, ngoài nguồn kinh phí dành cho khoa học còn hạn hẹp.
Thì việc không đặt ra yêu cầu phải có công bố quốc tế cũng là nguyên nhân khiến số lượng công bố quốc tế của Việt Nam trong nhiều năm qua ở mức thấp.
Ngoài ra, yếu tố môi trường nghiên cứu với trang thiết bị thiếu thốn.
Không đồng bộ cũng là nguyên nhân cản trở.
Trong đó toán học, vật lý và hóa học là những lĩnh vực có thế mạnh, chiếm tới 40% tổng công bố quốc tế.